Bội chi ngân sách nhà nước năm 2019 là 3,6% GDP, giảm so với mức kế hoạch 3,7% GDP của năm 2018. Cụ thể, nghị quyết đề ra mục tiêu tổng số thu ngân sách nhà nước dự toán trong năm 2019 là 1.441.300 tỷ đồng, tổng số chi ngân sách nhà nước là 1.633.300 tỷ đồng, mức bội chi ngân sách nhà nước là 222.000 tỷ đồng, tương đương 3,6% GDP. Trong đó, bội chi ngân sách trung ương là 209.500 tỷ đồng, tương đương 3,4% GDP. Bội chi ngân sách địa phương là 12.500 tỷ đồng, tương đương 0,2% GDP. Tổng mức vay của ngân sách nhà nước là 425.252 tỷ đồng.
Để triển khai các nhiệm vụ về tài chính ngân sách năm 2019, nghị quyết giao Chính phủ thực hiện một số biện pháp.
Trong đó có việc siết chặt kỷ luật tài chính, ngân sách, chấp hành dự toán ngân sách nhà nước đúng quy định của pháp luật.
Đẩy mạnh thanh tra, kiểm tra và công khai, minh bạch việc sử dụng ngân sách nhà nước.
Vừa qua, Cục Tin học và Thống kê Tài chính Bộ Tài chính đã công bố báo cáo đánh giá xếp hạng mức độ sẵn sàng.
Cho ứng dụng công nghệ thông tin ICT Index ngành tài chính năm 2018 của hai khối, trung ương và địa phương.
Đây là lần thứ 10 báo cáo này được thực hiện.
Năm 2018 là năm đầu tiên, Cục Tin học và Thống kê Tài chính áp dụng phương pháp tính của báo cáo chính phủ điện tử của Liên Hợp Quốc.
Thay cho phương pháp phân tích thành phần chính đã được sử dụng trong suốt 9 năm vừa qua.
ICT Index ngành tài chính năm 2018 được khảo sát trên hai khối với 252 đối tượng.
Gồm khối các cơ quan trung ương của các hệ thống với 6 đối tượng, khối các đơn vị cấp tỉnh, thành phố, sở tài chính.
Cục Thuế, Kho bạc Nhà nước, thành phố, Cục Hải quan, Cục Dự trữ Nhà nước các khu vực, 246 đối tượng.
Trên cơ sở các số liệu thu thập được từ các nguồn tin cậy để phục vụ cho việc tính toán ICT Index ngành tài chính.
Năm 2018, Tổng cục Thuế dẫn đầu khối trung ương, vị trí thứ hai thuộc về cơ quan Bộ Tài chính.
Và Tổng cục Hải quan xếp vị trí thứ ba.
Tính đến cuối tháng 10, toàn ngành hải quan đã thực thu được 1.801,8 tỷ đồng vào ngân sách.
Từ việc ấn định thuế và xử phạt qua công tác kiểm tra sau thông quan.
Cục Kiểm tra sau thông quan Tổng cục Hải quan cho biết, lũy kế đến ngày 31 tháng 10 năm 2018.
Toàn lực lượng kiểm tra sau thông quan đã thực hiện 6.335 cuộc kiểm tra.
Tổng số tiền ấn định thuế và xử phạt vi phạm hành chính là 1.929,8 tỷ đồng.
Tăng 4% so với cùng kỳ năm 2017. Đã thực thu vào ngân sách nhà nước số tiền 1.801,8 tỷ đồng.
Tăng 9% so với cùng kỳ năm 2022.
Từ nay đến cuối năm, lực lượng kiểm tra sau thông quan toàn ngành sẽ tiếp tục chủ động đẩy mạnh công tác thu nhập.
Phân tích thông tin để phục vụ việc lựa chọn doanh nghiệp kiểm tra.
Đặc biệt, các cơ quan này sẽ tăng cường thu nhập, phân tích thông tin các doanh nghiệp, lĩnh vực.
Mặt hàng trọng điểm có rủi ro cao, tỷ trọng kim ngạch xuất nhập khẩu.
Số thuế lớn trên phạm vi toàn quốc.
Giữa tuần qua, sau cuộc họp với các bộ trưởng thương mại của EU, nhà đàm phán thương mại hàng đầu của khối.
Bà Cecilia Malmstrom sẽ đến Washington vào tuần tới trong nỗ lực thống nhất các nội dung chính.
Của một thỏa thuận thương mại với Mỹ, trong khi nhiều bất đồng vẫn đang cản trở việc ký kết.
Thỏa thuận tương lai sẽ thay thế cho thỏa thuận tạm thời được đưa ra vào tháng 7 vừa qua.
Giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean Claude Juncker.
Theo đó, hai bên đã đồng ý tạm ngưng việc tăng thuế đối với hàng hóa của nhau.
Thỏa thuận đã được đặc biệt hoan nghênh tại Berlin trước mối lo về việc Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đưa ra quyết định đánh thuế đối với mặt hàng ô tô nhập khẩu sau khi áp dụng các biện pháp thuế quan.
Đối với thép và nhôm. Căng thẳng giữa Liên minh châu Âu EU và Mỹ đã giảm bớt vì Washington.
Đang bị cuốn vào cuộc chiến thương mại với Trung Quốc. Điều này có thể gây ra những nguy hiểm lớn.
Cho nền kinh tế thế giới.
Vừa qua, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF nhận định cuộc khủng hoảng kinh tế đang gây ảnh hưởng.
Tới Argentina sẽ chạm đáy vào cuối năm nay và bắt đầu hồi phục mạnh mẽ vào giữa năm hai nghìn hai mươi.
Chuyên gia của IMF cũng đánh giá tích cực chính sách tiền tệ mà chính phủ của Tổng thống Mauricio Macri.
Đưa vào triển khai từ cách đây hơn một tháng, qua đó giúp hạ nhiệt xu hướng gia tăng lạm phát.
Được cho là có thể vượt 45% vào cuối năm nay. Hồi cuối tháng 10 vừa qua, IMF đã chính thức
Thông qua khoản vay tín dụng dự phòng của
Argentina trị giá 56,3 tỷ đô la Mỹ trong thời hạn 3 năm.
Đổi lại, thể chế tài chính này cũng yêu cầu Buenos Aires phải thực hiện một loạt các điều kiện.
Trong đó có việc thông qua một dự luật ngân sách cho năm 2019, giảm mạnh chi tiêu công.
Giảm thâm hụt ngân sách. Hiện dự luật này đã được Hạ viện Argentina thông qua và sắp tới.
sẽ được đưa vào thảo luận và bỏ phiếu tại Thượng viện.
Thưa quý vị, thời gian qua, một trong những lĩnh vực được ngành ngân hàng tập trung ưu tiên nguồn vốn tín dụng.
Là lĩnh vực nông nghiệp nông thôn, nhất là nông nghiệp công nghệ cao. Mặc dù nông nghiệp luôn được coi là lĩnh vực.
Chưa thật hấp dẫn với nhiều ngân hàng, nhưng nếu có cách làm phù hợp thì sẽ mang lại hiệu quả cho cả hai phía.
Với sự quan tâm chỉ đạo sát sao của chính phủ và những nỗ lực của ngành ngân hàng, vốn ngân hàng đã góp phần.
Vào thúc đẩy phát triển kinh doanh, hỗ trợ tăng trưởng kinh tế. Theo báo cáo môi trường kinh doanh 2018 của Ngân hàng Thế giới.
Chỉ số tiếp cận tín dụng của Việt Nam xếp thứ hạng 29 trên tổng số 190 quốc gia được khảo sát, đạt 75 điểm trên thang điểm 100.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
Các ngân hàng thì đa dạng vào các hoạt động cho vay thực chất đối với hoạt động sản xuất kinh doanh, cũng như là một số ngân hàng.
Rất là mạnh dạn trong việc cho vay nông nghiệp công nghệ cao. Và do vậy tôi cho rằng với cái sự đa dạng hóa cho vay của các ngân hàng.
Sẽ giảm bớt cái rủi ro của cái thị trường tín dụng trong năm tới.
Hiện nhà nước có 5 nguồn vốn dành cho lĩnh vực nông nghiệp nông thôn, gồm nguồn vốn đầu tư từ ngân sách, hỗ trợ phát triển chính thức ODA.
Vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI, tài chính vi mô và tín dụng ngân.
Nguồn vốn đầu tư cho nông nghiệp từ ngân sách hiện còn rất ít, chỉ chiếm khoảng 6% trong tổng vốn đầu tư kinh tế xã hội.
Vốn ODA lũy kế đến nay là 5,5 tỷ đô la Mỹ, chiếm 7% trong tổng vốn ODA vào Việt Nam.
Nguồn vốn tiếp theo là vốn FDI đầu tư vào nông nghiệp, tích lũy hiện nay là gần 3,8 tỷ đô la Mỹ, chỉ chiếm 1,5% tổng vốn FDI vào Việt Nam.
Còn tài chính vi mô bao gồm các quỹ, hiệp hội đầu tư vào nông nghiệp thì mới chỉ chiếm 4% GDP.
Bên cạnh những rủi ro tiềm ẩn, khả năng thu hồi vốn chậm, có không ít những vướng mắc từ cơ chế chính sách thu hút đầu tư.
Bởi chính sách hiện nay có cũng chỉ tạm dừng lại ở mức độ khuyến khích.
Agribank chủ động đưa ra một chương trình tín dụng hỗ trợ cho sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Thì như vậy các doanh nghiệp có thể tin tưởng và yên tâm rằng đây là một chương trình rất công khai, rất minh bạch.
Và Agribank cũng hướng tới một sự minh bạch, một cái nền sản xuất lành mạnh.
Trong khi các bộ ngành đang hoàn thành văn bản hướng dẫn cho vay đầu tư nông nghiệp công nghệ cao.
Và chính sách ưu tiên đầu tư vào nông nghiệp thì nhiều ngân hàng đã nhanh tay công bố những gói tín dụng khủng.
Cho lĩnh vực này với lãi suất thấp hơn 0,5 đến 1,5% so với lãi suất thông thường trong lĩnh vực nông nghiệp.
Với sự tham gia tích cực của ngân hàng thương mại, chắc chắn việc giải ngân đối với ngành ngân hàng không khó.
Tuy nhiên, các ngân hàng cũng khẳng định việc giải ngân gói tín dụng này phải trên cơ sở hiệu quả, không tràn lan và dễ dãi. Thứ nhất là về cái báo cáo tài chính, về cái chứng minh tình hình tài chính của mình. Cái điều thứ hai là một cái phương án hoạt động để cho ngân hàng biết là dòng vốn được sử dụng như thế nào. Và cái điểm thứ ba nữa là cho tạo điều kiện cho ngân hàng kiểm soát được cái dòng vốn từ lúc vay cho đến vốn đi vào sản xuất kinh doanh.
Cho đến khi bán hàng và cái đồng tiền đó trở lại với ngân hàng, ngân hàng kiểm soát được. Thì với ba cái điều kiện như thế, nếu mà đáp ứng thì tôi nghĩ rằng các khách hàng có khả năng vay. Các ngân hàng thương mại chỉ cho vay theo chương trình đối với các doanh nghiệp, người dân có dự án.
Phương án sản xuất kinh doanh hiệu quả, có thị trường tiêu thụ ổn định và sẵn sàng chia sẻ hỗ trợ đối với khách hàng.
Để chương trình cho vay khuyến khích phát triển nông nghiệp công nghệ cao theo chủ trương của chính phủ đạt kết quả tốt.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ngân hàng Nhà nước.
hướng dẫn các doanh nghiệp và phát triển nông thôn phối hợp với ngân hàng nhà nước
hướng dẫn xác định đúng các dự án ứng dụng công nghệ cao nông nghiệp sạch
Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo các ngân hàng thương mại tích cực triển khai cho vay theo chương trình.
Nhưng không chạy theo phong trào, đảm bảo hiệu quả và tính bền vững.
Cải thiện môi trường kinh doanh là một trong những yếu tố góp phần tích cực trong việc thu hút đầu tư.
Nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, việc tiếp tục nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư một cách đồng bộ toàn diện.
Đặc biệt là trong hai lĩnh vực thuế và hải quan là hai lĩnh vực quan trọng có tác động lớn đối với sự phát triển của cộng đồng doanh nghiệp ở Việt Nam.
Theo báo cáo của Môi trường Kinh doanh năm 2018, công bố ngày 31 tháng 10 năm 2017 của Ngân hàng Thế giới.
Về việc xếp hạng môi trường kinh doanh thế giới, thì môi trường kinh doanh của Việt Nam tăng 14 bậc so với năm 2000.
Lên vị trí 68 trên 190 nền kinh tế thế giới.
Theo bảng xếp hạng, Việt Nam hiện đứng sau 4 nước trong khu vực ASEAN.
Đó là Singapore vị trí thứ 2 trên 190, Malaysia 24 trên 190, Thái Lan 26 trên 190 và Brunei 56 trên 190.
Như vậy, với đà cải cách mạnh mẽ hiện nay của các nước trong khu vực,
Thì mục tiêu Việt Nam đạt mức độ trung bình của các nước ASEAN trên các chỉ tiêu về môi trường kinh doanh sẽ thách thức lớn.
Đòi hỏi chúng ta phải quyết tâm và nỗ lực nhiều hơn.
Rõ ràng thuế của chúng ta vẫn còn rất là phức tạp.
Phải dành ra để mà chuẩn bị cho hồ sơ sổ sách về thuế quá là lâu và quá là mất thời gian.
Vì thế doanh nghiệp người ta vẫn chưa phải là hài lòng.
Và tôi rất là mong ngành thuế sẽ tiếp tục coi như đó là một cái trọng tâm.
Chú trọng cải cách hành chính cũng như là ứng dụng khoa học công nghệ.
Để đảm bảo là cái thủ tục thuế nó ở mức độ là gần dân và gần doanh nghiệp hơn.
Và qua đó cũng sẽ nâng được thứ hạng.
Chỉ số này. Đồng thời cũng sẽ giảm đi những cái gọi là nạn trốn thuế.
Hoặc là nợ đọng thuế khá là lớn.
Đề án tổng thể tái cơ cấu kinh tế gắn liền với chuyển đổi mô hình tăng trưởng.
Theo hướng nâng cao chất lượng, hiệu quả và năng lực cạnh tranh.
Giai đoạn 2016-2020 nhằm mục tiêu thực hiện cơ cấu lại nền kinh tế.
Gắn với chuyển đổi mô hình tăng trưởng xanh.
Theo lộ trình và bước đi phù hợp để đến năm.

Cơ bản hình thành mô hình tăng trưởng kinh tế theo chiều sâu.
Bảo đảm chất lượng tăng trưởng, nâng cao hiệu quả và năng lực cạnh tranh.
Của nền kinh tế, tập trung trọng tâm cải cách trong hai lĩnh vực.
Thuế và hải quan.
Không có nghĩa rằng là Bộ Tài chính không có những cải cách về ngành thuế.
Luôn luôn có những thay đổi, cải cách về ngành thuế.
Để giúp cho doanh nghiệp tốt hơn.
Ví dụ như là áp dụng thuế điện tử, rồi hóa đơn thuế.
Hoặc là quyết toán các hoạt động giá trị gia tăng.
Mình cũng không cần phải bản giấy nữa mà chỉ cần bản điện tử.
Thì rõ ràng như vậy thì đã giúp cho doanh nghiệp hơn rất là nhiều.
Tuy nhiên thì vấn đề hoàn thuế vẫn luôn luôn là những vấn đề.
Mà chúng ta cần tiếp tục giải quyết.
Thì đó chính là nội dung mà khiến cho cái chỉ số nộp thuế của chúng ta.
Bị giảm điểm.
Cải thiện môi trường kinh doanh thông qua cải cách thuế, hải quan.
Bộ Tài chính đã quyết liệt chỉ đạo Tổng cục Thuế và Tổng cục Hải quan.
Tiếp tục cải thiện thể chế, đẩy mạnh cải cách hành chính.
Trong lĩnh vực tài chính, trọng tâm là lĩnh vực thuế, hải quan.
Góp phần cải thiện môi trường kinh doanh, khuyến khích khởi nghiệp.
Phát triển doanh nghiệp, nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả.
Và sức cạnh tranh của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Trước mắt phấn đấu đạt mục tiêu môi trường kinh doanh.
Bằng mức trung bình ASEAN 4, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Để những cải cách thủ tục hành chính đi vào thực tế.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp, người nộp thuế.
Tiếp tục tăng cường đối thoại với doanh nghiệp, tăng cường công tác tuyên truyền.
Hỗ trợ và tư vấn pháp luật về thuế để nâng cao nhận thức.
Và tính tuân thủ pháp luật về thuế trong cộng đồng.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự.
Phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.
Chúng tôi luôn tâm niệm không ngừng nỗ lực để mang lại những giá trị đích thực cho các bạn. Niềm tin, lòng trung thành, hy vọng, may mắn và tình yêu. Bảo hiểm PGCO, niềm tự hào của chúng tôi.